Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Tình hình thời tiết mùa hè năm 2024 sẽ chuyển dần từ El Nino sang trạng thái La Nina từ tháng 7 năm nay.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định trạng thái La Nina có thể xuất hiện từ tháng 7 hoặc tháng 8.
Với xác suất 65 đến 75%, mưa bão năm nay được nhận định có thể ít hơn trung bình nhiều năm.
Về thời tiết mùa hè năm 2024, tình hình nắng nóng có khả năng xảy ra gay gắt, khốc liệt hơn.
Giai đoạn từ nay đến hết tháng 6, Enino chuyển sang trạng thái trung tính trước khi chuyển sang La Nina.
Tuy nhiên, nắng nóng vẫn xảy ra ở Bắc Bộ và Trung Bộ trong giai đoạn từ nay đến tháng 7.
Mưa tại Bắc Bộ xuất hiện tương đương trung bình nhiều năm vào thời điểm tháng 5.
Khu vực Trung Bộ có khả năng xuất hiện mưa nhiều vào cuối tháng 8 và nửa đầu tháng 9.
Nhiệt độ trung bình từ tháng 6 đến tháng 8 phổ biến cao hơn từ 0,5 đến 1,5 độ C so với trung bình cùng kỳ nhiều năm.
Trong khi đó, hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn so với trung bình các năm trước đó.
Đặc biệt ở khu vực Trung Bộ tại các tỉnh Quảng Trị, Quảng Nam, khu vực từ Phú Yên đến Ninh Thuận.
Khô hạn có khả năng xuất hiện và kéo dài đến tháng 8, đặc biệt tại những nơi ngoài vùng cấp nước của công trình thủy lợi.
Mùa mưa tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng bắt đầu từ nửa cuối tháng 5, muộn hơn so với trung bình nhiều năm.
Từ tháng 6 đến tháng 8, gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn, mang mưa đến nhiều hơn cho khu vực này.
Từ nay đến tháng 8, trên Biển Đông có khả năng xuất hiện từ 3 đến 5 cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Trong đó có khoảng một cơn bão đổ bộ vào đất liền, thấp hơn gần 50% so với trung bình nhiều năm trước.
Trên phạm vi cả nước tiếp tục có khả năng xảy ra các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trạng thái khí quyển khi chuyển từ Enino sang La Nina khi kết hợp với biến đổi khí hậu sẽ tiếp tục tác động.
Làm gia tăng tính cực đoan cho thời tiết mùa hè năm 2024.
Nửa cuối năm 2024, thiên tai sẽ có diễn biến phức tạp, gồm nắng nóng, hạn mặn, rông lốc, mưa đá xảy ra thường xuyên.
Với cường độ mạnh hơn trung bình các năm.
Từ nay đến cuối năm, Biển Đông sẽ xuất hiện khoảng 11 đến 13 cơn bão, trong đó có 5 đến 7 cơn bão đổ bộ vào đất liền.
Riêng từ tháng 7 đến tháng 9, bão và áp thấp nhiệt đới sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc.
Từ khoảng tháng 9 đến tháng 12 sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Trung và khu vực phía Nam.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo trong các tháng nửa cuối năm 2024.
Cần đề phòng gió mạnh, sóng lớn trên biển do tác động của bão hoặc áp thấp nhiệt đới và gió mùa Tây Nam.
Ở vùng biển giữa và Nam Biển Đông.
Không khí lạnh từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2024 ở khu vực Biển Đông có khả năng gây ảnh hưởng đến các hoạt động trên vùng biển.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, bang cực Nam Rio Grande do Sul của Brazil đang lên kế hoạch dựng ít nhất 4 thành phố lều trại.
Cho khoảng 8.000 người đang ở trong những nơi trú ẩn tạm thời sau khi một đợt lũ lụt lịch sử tàn phá khu vực này.
Bên cạnh đó, chính phủ Brazil cũng thông báo kế hoạch sử dụng máy bơm công suất lớn.
Để hút nước ra khỏi các vùng đang bị lũ lụt nghiêm trọng tại thành phố Porto Alegre.
Và các khu đô thị khác ở bang Rio Grande do Sul, giáp giới Argentina và Uruguay.
Theo các nhà chức trách, mưa lớn kể từ cuối tháng 4 vừa qua đã gây ra trận lũ lụt kỷ lục khiến ít nhất 151 người thiệt mạng.
Và hơn 100 người mất tích ở bang Rio Grande do Sul.
Khoảng nửa triệu người đã phải rời bỏ nơi sinh sống, trong đó có hơn 77.000 người đang phải ở trong các nơi trú ẩn công cộng.
Các nhà khoa học cảnh báo có thể phải mất hàng tháng hoặc hơn để nước rút bớt.
Nhiều người dân đã không còn nhà để trở về.
Trước tình trạng nêu trên, Phó Thống đốc bang Rio Grande do Sul, ông Gabriel Soria cho biết.
Chính quyền bang đang lên kế hoạch xây dựng những công trình tạm thời với các phòng ngủ riêng.
Phòng tắm tập thể, khu bếp và phòng giặt cho hàng nghìn người hiện đang trú ẩn trong các trường học, nhà thờ và nhà thi đấu thể thao.
Ông cho biết thêm, nhiều tòa nhà công cộng được sử dụng làm nơi trú ẩn sẽ cần phải trở lại hoạt động bình thường.
Các tình nguyện viên cũng phải quay trở lại cuộc sống thường ngày.
Của họ. Chính quyền bang đã xác định thủ đô Porto Alegre và các địa phương lân cận Canoas, São Leopoldo.
Và những địa điểm đáp ứng các yêu cầu để xây dựng công trình.
Các nhà chức trách cũng đang tìm kiếm ít nhất một địa điểm còn có thể sử dụng được tại thành phố Guaiba.
Trong số khoảng 50.000 người ở các nơi trú ẩn công cộng tại bốn thành phố.
Chính quyền bang ước tính khoảng 15% người dân cần một chỗ ở lâu dài hơn trong các công trình tạm thời.
Phần lớn dự kiến sẽ trở về nhà hoặc tìm những giải pháp thay thế.
Như cư trú tại nhà người thân.
Bộ trưởng Tái thiết Paulo Pimenta cho biết.
Ưu tiên hàng đầu đối với các vùng lũ lụt hiện nay là phải thoát nước nhanh chóng.
Nếu không, tình trạng ngập lụt có thể kéo dài vài tháng tại Rio Grande do Sul.
Ngoài ra, Bộ trưởng Pimenta vừa được Tổng thống Brazil Lula da Silva bổ nhiệm ngày 15 tháng 4 vừa qua.
Với nhiệm vụ đặc biệt khắc phục hậu quả của trận lũ lụt lịch sử tại nước này.
Sau nhiều đợt mưa lớn kéo dài suốt từ 29 tháng 4 tới nay.
Do tác động của tình trạng biến đổi khí hậu.
Ông Pimenta cho biết chính phủ sẽ huy động trang thiết bị của lực lượng vũ trang.
Để vận chuyển đến Porto Alegre. Các máy bơm thoát nước với công suất lớn.
Của công ty môi trường đô thị Sao Paulo, bang giàu nhất Brazil.
Cũng như các máy bơm của hệ thống dẫn nước sông San Francisco ở phía đông bắc nước này.
Lực lượng cứu hộ sơ tán người dân khỏi vùng ngập lụt tại Santo Afonso.
Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, Brazil, ngày 9 tháng 5 năm 2024.
Bộ trưởng Tái thiết Paulo Pimenta cho biết.
Ưu tiên hàng đầu đối với các vùng lũ lụt hiện nay là phải thoát nước nhanh chóng.
Nếu không tình trạng ngập lụt có thể kéo dài vài tháng tại Rio Grande do Sul.
Việc vận chuyển các máy bơm lớn không đơn giản và hiện tại mực nước trong thành phố Porto Alegre.
Thủ phủ bang Rio Grande do Sul, dâng cao gần bằng mực nước biển và nước trên các con sông.
Xung quanh khu vực vẫn ở mức rất cao, mặc dù được bảo vệ bằng một hệ thống đập.
Nhưng trong những cơn lũ lớn vừa qua, một số đập đã bị vỡ khiến thành phố bị nhấn chìm trong nước.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay, 18 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, đêm và chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Riêng khu Tây Bắc nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ từ 22 đến 33 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Chiều tối có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 23 đến 34 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, đêm nay và chiều tối mai có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng có nơi nắng nóng.
Riêng phía Bắc đêm nay và chiều tối mai có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 24 đến 35 độ C.
Tây Nguyên có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ C.
Nam Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng miền Tây Nam Bộ, chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
tiếp theo chương trình sẽ đến với các bạn
Thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.